Điện Biên Phủ để tiếp nhận và điều trị bệnh nhân COVID-19. Kích hoạt và thành lập các trạm y tế lưu động tại địa bàn ghi nhận nhiều F1, F2 để tiếp cận thông tin và hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. Như vậy, tính từ ngày 1 tháng 11 đến nay, tỉnh Điện Biên đã ghi nhận 220 ca mắc COVID-19 tại 4 huyện và thành phố Điện Biên Phủ.
Cùng với đó, dưới sự chỉ đạo của Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch bệnh, tỉnh Điện Biên đã triển khai nhiều các biện pháp phòng dịch.
Cụ thể mời quý vị cùng theo dõi.
Sẵn sàng kích hoạt bệnh viện giả chiến, xét nghiệm diện rộng.
Ngay sau khi ghi nhận có trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ và có lịch sử tiếp xúc phức tạp.
Ông Vừ A Bằng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã có cuộc họp khẩn với Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch thành phố Điện Biên Phủ để triển khai nhiều các biện pháp phòng dịch.
Tại cuộc họp, ông Vừ A Bằng yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh phối hợp với thành phố Điện Biên Phủ khẩn trương tổ chức xét nghiệm trên diện rộng toàn bộ đối tượng liên quan.
Trong đó ưu tiên các trường hợp F1, F2. Phải tổ chức ngay việc phun phòng toàn bộ các vị trí liên quan tới F0, phát huy vai trò của tổ truy vết cộng đồng, tổ Covid-19.
Hệ thống truyền thanh đẩy mạnh tuyên truyền tới các thôn, bản, tổ dân phố để người dân hiểu và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh nhấn mạnh phải tổ chức truy vết nhanh nhất, trong đó công an là lực lượng nòng cốt.
Y tế, dân quân, quân sự, tổ dân phố, mặt trận tổ quốc và các đoàn thể tại cấp xã là thành viên phối hợp.
Trên cơ sở kết quả truy vết, phối hợp với CDC thông báo các trường hợp F1, F2 đối với những người đang công tác hoặc lưu trú tại các địa phương khác để phối hợp rà soát.
Ban chỉ huy quân sự thành phố rà soát lại các phương án cách ly, gồm có năng lực cách ly, điều kiện cơ sở vật chất.
Để đảm bảo cung ứng hậu cần, xây dựng phương án dự trù và tiếp tục ra soát các khu cách ly trong trường hợp số F1 tiếp tục tăng cao.
Đồng thời yêu cầu ngành giáo dục thành phố cho học sinh mầm non nghỉ học để tổ chức điều tra truy vết và trưng tập các cơ sở này thành các khu cách ly tập trung khi cần thiết.
Đối với cấp học tiểu học và trung học cơ sở, trước mắt tổ chức test nhanh cho toàn bộ học sinh tại các trường.
Tập trung vào các trường ở trung tâm thành phố và các trường có yếu tố dịch tễ liên quan đến các đối tượng nghi ngờ F.
Ban chỉ huy quân sự thành phố ra soát lại năng lực cách ly và điều kiện cơ sở vật chất để đảm bảo cung ứng hậu cần.
Xây dựng phương án dự trù và tiếp tục ra soát các khu cách ly trong trường hợp số F1 tăng cao.
Phó Chủ tịch tỉnh Điện Biên cũng yêu cầu cơ quan y tế ra soát lại phương tiện, trang thiết bị, nhân lực phòng chống dịch.
Và các phương án để chủ động phòng chống dịch với phương châm bốn tại chỗ.
Đồng thời chỉ đạo sẵn sàng kích hoạt bệnh viện giã chiến Điện Biên Phủ để tiếp nhận và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Kích hoạt và thành lập các trạm y tế lưu động tại các địa bàn ghi nhận nhiều F1, F2 để tiếp cận thông tin.
Và hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Công khai minh bạch các thông tin liên quan tới công tác phòng chống dịch theo quy định để người dân biết.
Hiểu về nguy hại của dịch bệnh, nâng cao ý thức, trách nhiệm và thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Với quan điểm mỗi xã phường là một pháo đài, mỗi người dân là một chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Cần kích hoạt và thành lập các trạm y tế lưu động tại những địa bàn ghi nhận nhiều trường hợp F1, F2.
Để tiếp cận thông tin, hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, hạn chế lây lan ra cộng đồng.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tạm dừng Bệnh viện Dã chiến Điện Biên Phủ từ 0 giờ ngày 19 tháng 9 năm 2022.
Do tất cả bệnh nhân đã khỏi bệnh và nhiều ngày không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Như vậy, trong năm huyện, thị xã, thành phố ở tỉnh Điện Biên có ca mắc COVID-19 thì huyện Điện Biên nhiều nhất với 171 ca.
Sau đó đến huyện Mường Nhé 10 ca, các huyện Tủa Chùa, Nậm Pồ và thành phố Điện Biên Phủ, mỗi địa phương có 1 đến 2 trường hợp.
Hiện tại các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vẫn đang tiếp tục truy vết các trường hợp có liên quan.
Lấy mẫu xét nghiệm người dân sống trong khu vực có dịch, cách ly y tế những người tiếp xúc gần với bệnh nhân covid mười chín.
Nhằm sớm khoanh vùng dập dịch.
các lực lượng chức năng tỉnh điện biên có ca mắc covid mười chín thì huyện điện biên nhiều nhất với một trăm bảy mươi một ca